Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Nghi ngờ vợ có quan hệ tình cảm với người khác.
Sẵn hơi men, đối tượng ra tay sát hại vợ dã man.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo.
Dương Văn Nhật Nam 19 năm tù về tội giết người.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường.
Cho đại diện hợp pháp của người bị hại.
Số tiền 149 triệu đồng.
Theo cáo trạng, trong quá trình chung sống.
Nam thường xuyên uống rượu nên hai vợ chồng nảy sinh mâu thuẫn.
Trưa ngày 26 tháng 6 năm ngoái.
Trong lúc ăn cơm và uống rượu tại nhà.
Hai vợ chồng lời qua tiếng lại.
Cho rằng vợ có quan hệ tình cảm với người khác.
Nam đã dùng dây thừng xiết cổ nạn nhân đến chết.
sau đó đến công an xã tự thú